Thời điểm mới chào đời, Hưng được tiên lượng chỉ sống được vài giờ, nhưng cậu bé đã vượt qua giai đoạn nguy hiểm nhất.
Ngày còn nhỏ, nhận thấy mình khác bạn bè xung quanh, Hưng thường thắc mắc với mẹ.
Chị Phượng đã giải thích, động viên và truyền cho con tinh thần lạc quan.
Từ đó, Hưng không còn băn khoăn nữa và dần chấp nhận, tìm cách khắc phục khó khăn của bản thân.

Nhưng Hưng là cậu bé hiểu chuyện, thương ông bà vất vả, Hưng cố gắng phụ giúp ông bà việc nhà.
Từ nhỏ, Hưng đã bộc lộ mong muốn được tự lập, không phụ thuộc vào người khác.
Chính vì vậy, việc gì có thể làm, Hưng đều đòi tự làm bằng được.
Chứng kiến nghị lực của em, ông bà cũng không khỏi xúc động bởi chính Hưng đang truyền động lực tích cực cho cả gia đình.
Cháu tôi ở nhà thì giúp đỡ gia đình là thỉnh thoảng cháu hộ bà quét nhà.
Dọn dẹp, em mà có bày ra cái gì thì anh thì cũng dọn hộ em.
Lúc cháu tôi còn nhỏ kia là tôi lo là có khi là cháu mình không đứng dậy đi được mà có khi là cháu cũng cứ nằm như thế đấy.
Tại vì nhìn thấy cái chân của cháu ấy nó nhỏ quá, mới lại một chân ngắn một chân dài.
Nên là tôi rất là lo cháu là không đứng dậy đi được, không vươn lên được.
Nhưng mà không ngờ là cháu tôi như thế.
Nhưng mà cháu rất có nghị lực. Mặc dù chỉ cao 1 mét, cơ thể nhỏ bé, khiếm khuyết, nhưng cậu không ngại vui chơi với bạn bè.
Đặc biệt là các hoạt động thể thao như đá bóng.
Chính điều này cũng giúp em không cảm thấy tủi thân, thiệt thòi.
Cái nghị lực của nó là nó muốn thể thao.
Và coi như là các thứ là nó cũng muốn thể hiện mỗi thứ một tí.
Để cho con người nó.
Có một cái nghị lực để nó có một cái sức khỏe đề kháng của nó.
Mỗi một ngày nó là một vươn lên.
Lúc đầu gia đình cũng rất là buồn.
Nên về sau con cháu nó lại được một cái nghị lực kéo lại cho gia đình có một cái niềm vui.
Con chơi cùng bạn bè với các anh con thấy rất vui.
Nhưng mà mỗi tội là hơi mệt thôi.
Lúc con có thấy mình tủi thân, không vì không có tay có chân như các bạn.
Bây giờ con suy nghĩ khác rồi.
Các bạn ở lớp con là con biệt danh chim cánh cụt.
Con thấy cái tên này rất đáng yêu.
Ở Hưng, người ta nhìn thấy một nghị lực phi thường ẩn trong thân hình chim cánh cụt.
Vượt qua những khó khăn của bản thân.
Hưng đã và đang làm được những điều khiến bất cứ ai cũng.
Đó là cả một hành trình phấn đấu của bản thân.
Không đầu hàng trước số phận.
Không muốn gục ngã trước hai từ khuyết tật.
Hưng đang tự viết tiếp những điều tốt đẹp cho chính mình để sống một cuộc đời ý nghĩa.
Một ý chí, nghị lực tuyệt vời vẫn đang được lan tỏa.